Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 17 tháng 7, Sở Y tế Hà Nội thông tin vừa ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 6 trường hợp là F1 của bệnh nhân là nhân viên ngân hàng Việt Tin Banh ở số 25 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Thuộc chùm ca bệnh liên quan đến trung cư Sunshine Hoàng Mai.
Trước đó chiều qua, Sở Y tế Hà Nội báo cáo nhanh về một trường hợp mắc COVID-19 mới là một nhân viên ngân hàng Vietinbank ở
Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hiện sống ở trung cư Sunshine Palace, 13 Lĩnh Nam, Mai Động, Hoàng Mai.
Vào chiều cùng ngày, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cùng lực lượng công an phường đã tiến hành phong tỏa tòa nhà Vietinbank.
Số 25 Lý Thường Kiệt, phường Phan Chu Trinh và tạm phong tỏa trụ sở Bộ Công Thương 25 Ngô Quyền, Hà Nội.
Vì có cán bộ của một cục thuộc bộ này tiếp xúc với người mắc covid mười chín.
Trong khi đó, tại Hải Phòng sáng nay, Sở Y tế Hải Phòng cũng thông tin ban đầu về 3 trường hợp xét nghiệm dương tính.
Với virus sars cov hai gồm hai tài xế xe container và một công nhân xây dựng.
Các trường hợp này đều lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng.
Hai người tài xế làm việc cho một công ty vận tải ở Phú Mỹ, Tân Thành, Bà Rịa Vũng Tàu.
Chở hàng đến cảng Đình Vũ lúc 23 h ngày 15 tháng 6.
Trường hợp là công nhân xây dựng hiện đang làm việc cho một nhà thầu tại khu công nghiệp Deep C2.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm và truy vết để kịp thời kiểm soát dịch bệnh. Sở Y tế Hải Phòng,
Dân quận Hải An, Ban Quản lý Khu Kinh tế Hải Phòng đã lấy mẫu cho khoảng 2.200 trường hợp.